Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã chính thức miễn nhiệm chức vụ chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách.
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội đối với ông Nguyễn Phú Cường.
Thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với đồng chí Trần Hồng Hà, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Với tỷ lệ 462 trên 464 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm tỷ lệ 93,33% tổng số đại biểu. Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Nguyễn Phú Cường.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Với 468 trên 469 đại biểu Quốc hội tán thành.
Chiếm 94,74% tổng số đại biểu Quốc hội. Quốc hội đã thông qua nghị quyết.
Bầu ông Lê Quang Mạnh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Thành ủy Cần Thơ, giữ chức Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách nhiệm kỳ 2021-2026, thay ông Nguyễn Phú Cường.
Với 94,33% đại biểu Quốc hội có mặt biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Trần Hồng Hà, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trên 467 đại biểu tán thành, chiếm 91,9% tổng số đại biểu Quốc hội.
Chiều 25 tháng 5, Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn bổ nhiệm.
Ông Đặng Quốc Khánh, Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang, làm Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.